Trong chiều ngày 22 tháng 8, binh chủng hóa học và Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã điều động nhiều cán bộ chiến sĩ cùng 4 xe đặc chủng tiến hành phun khử khuẩn tại khu vực chợ Tân Lập, chợ siêu thị và khu dân cư xung quanh các tuyến đường Điện Biên Phủ, Võ Văn Tần, Hải Phòng, Phạm Văn Nghị, Đỗ Quang thuộc quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Riêng đối với khu vực hai chợ nơi phát hiện ca bệnh COVID-19, đơn vị đã triển khai phun khử khuẩn tập trung và khu dân cư hẻm gần chợ.